Thưa quý vị, một khán giả đặt ra câu hỏi rằng em của người ấy học lớp 6 mắc COVID-19.
Phải đi cách ly và đã xin phép nghỉ học online. Cuối học kỳ, học sinh này bị hạ hạnh kiểm.
Mặc dù thường ngày là học sinh tích cực, chấp hành đầy đủ mọi quy định của nhà trường.
Khán giả trên hỏi, nhà trường đánh giá hạnh kiểm như vậy có đúng hay không?
Để trả lời cho câu hỏi trên, mời quý vị cùng theo dõi ngay sau đây.
Về vấn đề này, Bộ Giáo dục và Đào tạo trả lời như sau.
Căn cứ mục A khoản 2 điều 8 Thông tư 22 năm 2021 TT BGDT ngày 20 tháng 7 năm 2021.
Của Bộ Giáo dục và Đào tạo quy định về đánh giá học sinh trung học cơ sở và học sinh trung học phổ thông.
Để đánh giá kết quả rèn luyện đối với học sinh lớp 6 trong học kỳ 1 năm học 2021 2022.
Kết quả rèn luyện của học sinh trong từng học kỳ và cả năm học được đánh giá theo một trong bốn mức.
Tốt, khá, đạt, chưa đạt.
Mức tốt, đáp ứng yêu cầu cần đạt về phẩm chất được quy định trong chương trình giáo dục phổ thông.
và có nhiều biểu hiện nổi bật.
Mức khá, đáp ứng được yêu cầu cần đạt về phẩm chất được quy định trong chương trình giáo dục phổ thông.
Và có biểu hiện nổi bật nhưng chưa đạt được mức tốt.
Mức đạt, đáp ứng yêu cầu cần đạt về phẩm chất được quy định trong chương trình giáo dục phổ thông.
Mức chưa đạt, chưa đáp ứng được yêu cầu cần đạt về phẩm chất được quy định trong chương trình giáo dục phổ thông.
Học sinh thực hiện cách ly y tế do nhiễm covid mười chín theo quy định của địa phương.
Cần có báo cáo thông tin đến giáo viên, nhà trường theo quy định và thực hiện nhiệm vụ học tập trực tuyến.
Học tập qua truyền hình và các nhiệm vụ học tập do giáo viên triển khai trực tiếp đến học sinh.
Qua đó, nhà trường tổ chức đánh giá kết quả rèn luyện của học sinh.
Theo khoản 1, điều 8, thông tư số 22 2021 tt bgdt.
A. Đánh giá kết quả rèn luyện của học sinh.
Căn cứ vào yêu cầu cần đạt về phẩm chất chủ yếu và năng lực chung.
Theo các mức độ phù hợp với môn học, cấp học quy định trong chương trình tổng thể.
Và yêu cầu cần đạt với năng lực đặc thù quy định trong chương trình môn học.
Trong chương trình giáo dục phổ thông.
B. Giáo viên môn học căn cứ quy định tại điểm A khoản này nhận xét.
Đánh giá kết quả rèn luyện, sự tiến bộ, ưu điểm nổi bật, hạn chế chủ yếu của học sinh.
Trong quá trình rèn luyện và học tập môn học.
C. Giáo viên chủ nhiệm căn cứ quy định tại điểm A khoản này theo dõi quá trình rèn luyện.
và học tập của học sinh, tham khảo nhận xét, đánh giá của giáo viên môn học.
Thông tin phản hồi của cha mẹ học sinh, các cơ quan tổ chức cá nhân có liên quan.
Trong quá trình giáo dục học sinh, hướng dẫn học sinh tự nhận xét.
Trên cơ sở đó nhận xét, đánh giá kết quả rèn luyện của học sinh theo các mức quy định.
Hiện chưa đủ cơ sở khẳng định kết quả đánh giá rèn luyện cho học sinh trong câu hỏi này.
Là đúng hay không, do các dữ liệu mà vị khán giả trên cung cấp chưa đầy đủ.
Như thời gian thực hiện cách ly, có hay không thực hiện nhiệm vụ học tập khi cách ly y tế.
Mức độ đáp ứng phẩm chất và năng lực ở các môn học, hoạt động giáo dục.
Thông tin phản hồi của tổ chức và cá nhân có liên quan khi giáo viên chủ nhiệm lấy ý kiến.